Tin an ninh trật tự.
Nhóm tham gia vụ khủng bố trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk xảy ra vào rạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Sẽ bị cơ quan tố tụng đưa ra xét xử theo pháp luật vào ngày hôm nay, ngày 16 tháng 1.
Theo cơ quan chức năng, quá trình điều tra, cơ quan tố tụng đã có quyết định đưa ra xét xử đối với 100 bị cáo trong vụ án.
Trong đó 55 đối tượng bị truy tố về tội khủng bố nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Chín đối tượng bị truy tố về tội khủng bố, một đối tượng bị truy tố về tội tổ chức cho người khác xuất cảnh nhập cảnh trái phép.
Và một đối tượng bị truy tố về tội che giấu tội phạm.
Ngoài ra có 6 đối tượng đang sinh sống ở nước ngoài sẽ bị xét xử vắng mặt về tội khủng bố.
Theo nội dung vụ án, vào đêm ngày mười tháng 6 năm 2023, dạng sáng ngày 11 tháng 6 năm 2023.
Khoảng 100 đối tượng là người dân tộc thiểu số chia thành hai nhóm tấn công vào trụ sở UBND xã Ia Cơ Tua.
Và Ia Tiêu, huyện Chư Quynh.
Tỉnh Đắk Lắk, giết chết 4 cán bộ công an xã, làm bị thương 2 cán bộ công an xã khác. Trên đường rút chạy, các đối tượng tiếp tục phá hoại nhiều tài sản của người dân.
Uy hiếp ba người dân làm con tin và chặn xe giết hai cán bộ xã cùng với ba người dân khác.
Và đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng, xâm hại đến tính mạng, sức khỏe cán bộ, người dân.
Phá hủy tài sản của cơ quan tổ chức cá nhân trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk với mục đích nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Để thành lập cái gọi là nhà nước Dega.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc thì lãnh đạo Đảng, Nhà nước và lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo các cơ quan từ trung ương đến địa phương.
Tập trung lực lượng điều tra truy bắt ngay các đối tượng gây án, ổn định tình hình an ninh trật tự tại địa bàn.
Khởi tố vụ án để điều tra làm rõ nguyên nhân, điều kiện diễn biến sự việc phạm tội.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh cho biết vừa chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an huyện Bến Cầu.
Huy động lực lượng chia ba tổ.
Công tác đột kích triệt xóa tụ điểm đá gà đang hoạt động tại vùng giáp biên giới Việt Nam Campuchia.
Và bắt quả tang mời làm việc 47 đối tượng có liên quan.
Tụ điểm đá gà di động này do đối tượng Lữ Văn Thủ trú tại huyện Bến Cầu đứng ra tổ chức với quy mô lớn và chuyên nghiệp.
Có phân công vai trò cho từng đối tượng cụ thể như chọn địa điểm cảnh giới.
Hàng ngày thông qua các mối quan hệ sẵn có, Thủ đã lôi kéo những người chơi từ thị xã Trảng Bàng và huyện Gò Dầu.
Đến các địa điểm do Thủ lựa chọn.
Để tham gia cá cược ở các trận đá gà cựa sắt.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện, Thủ đã lựa chọn thay đổi các địa điểm tổ chức đánh bạc liên tục.
Mỗi ngày thay đổi một địa điểm.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trên 120 triệu đồng, 40 điện thoại di động.
Một xe ô tô, 26 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Trong khi đó, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự về tội mua bán người dưới 16 tuổi.
Đối với Thạch Thị Kim Nhung và Nguyễn Vũ Hoàng Tuấn.
Cùng cư trú tại ấp Hòa Lạc A, xã Lương Hòa A, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Nhung và Tuấn sinh sống với nhau như vợ chồng nhưng không đăng ký kết hôn.
Theo cáo trạng, vào khoảng tháng 11 năm 2022, Nhung, Tuấn đã bàn bạc thống nhất với nhau.
Liên hệ với các gia đình hiếm muộn con có điều kiện kinh tế, có nhu cầu nhận nuôi trẻ.
Để chuyển giao đứa con gái thứ tư của hai bị cáo để nhận một khoản tiền.
Sau đó cả hai đã tham gia vào một.
Nhóm trên mạng xã hội đăng thông tin và tương tác trực tuyến với Nguyễn Hữu Dương.
Trú tại tỉnh Hà Tĩnh.
Vào khoảng 15 h 10 phút ngày 4 tháng 12 năm 2000.
Tại khu vực khóm 1 phường 8 thành phố Trà Vinh, tỉnh Trà Vinh.
Nhung và Tuấn đã giao bé cho Dương và nhận số tiền 18 triệu đồng.
Hội đồng xét xử Tòa nhân dân tỉnh Trà Vinh đã tuyên phạt 10 năm tù giam đối với Nhung.
Ba năm tù giam đối với Tuấn.
Riêng bị can Dương đang bị bệnh nên chờ chữa bệnh xong sẽ phục hồi điều tra.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Thanh Tòng, chú tại tỉnh Cà Mau.
Và Bùi Văn Thái trú tại tỉnh Đồng Tháp để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức sử dụng.
Và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an xã An Viễn, huyện Trảng Bom đã phát hiện bắt quả tang Tòng và Thái.
Đang sử dụng trái phép chất ma túy trong một phòng trọ.
Tiếp tục kiểm tra nơi ở.
Của các đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện một hộp màu đỏ.
Bên trong có 5 gói ni lông hàn kín chứa tinh thể màu trắng.
Quá trình đấu tranh, Tòng khai nhận là ma túy đá mua về để sử dụng và bán kiếm lời.
Cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Bạc Liêu cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp với công an huyện Hòa Bình bắt giữ thành công đối tượng.
Truy nã đặc biệt nguy hiểm là Lý Hoài Thi, trú tại thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Theo hồ sơ vụ án, vào khoảng năm 2022, Lý Hoài Thi sử dụng mạng xã hội Facebook.
Nhắn tin và nảy sinh tình cảm với một em gái 14 tuổi.
Sau đó Thi đã nhiều lần thực hiện hành vi giao cấu với em gái này.
Ngày 16 tháng 8 năm 2023, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu đã tuyên phạt Lý Hoài Thi.
Hai năm 6 tháng tù giam về tội giao cấu với người từ đủ 13 tuổi đến dưới 16 tuổi.
Tuy nhiên, trong quá trình tại ngoại chờ chấp hành án.
Lý Hoài Thi đã bỏ trốn khỏi địa phương nên cơ quan thi hành án hình sự công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, ngày 14 tháng 1 năm 2024, lực lượng công an đã bắt giữ được Lý Hoài Thi.
Khi đối tượng này đang lẩn trốn trên địa bàn thị trấn Hòa Bình, huyện Hòa Bình.
Mở rộng điều tra vụ nhập lậu 1.287 container hàng.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam và lệnh khám xét chỗ ở.
Đối với Vũ Xuân Đồng, cán bộ của Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn, khu vực 3.
Thuộc Cục Hải quan tp Hcm về tội buôn lậu.
Bị can Vũ Xuân Đồng nguyên là công chức hải quan thuộc bộ phận kiểm hóa của đội thủ tục hàng hóa nhập khẩu.
Chi cục Hải quan cửa khẩu Sài Gòn khu vực 1 thuộc Cục Hải quan Thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Đồng hiện nay đang là công chức của Chi cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn, khu vực 3 thuộc Cục Hải quan Tp Hcm.
Trước đó, cơ quan công an đã chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh đề nghị truy tố 26 bị can là các đối tượng.
Thành lập doanh nghiệp, chủ hàng, công ty giám định về tội buôn lậu.
Không để người dân thiếu nước sinh hoạt là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ sẽ có trong cụm chính sách ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký công điện số 04 về việc chủ động ứng phó với nguy cơ hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn.
Theo đó, để chủ động ứng phó, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo theo dõi sát.
Ảnh hưởng của Enino, diễn biến thời tiết, nguồn nước, kịp thời cung cấp thông tin về tình hình, dự báo ngắn hạn.
Dài hạn về thủy văn, nguồn nước, nguy cơ hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn trên cả nước.
Nhất là tại đồng bằng sông Cửu Long và khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Từ đó để các cơ quan chức năng, các địa phương và người dân biết chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa.
Ứng phó với nguy cơ hạn hán, thiếu nước xâm nhập mặn, kiên quyết không để xảy ra bị động bất ngờ.
Đến nay, nhiều địa phương đã công bố phương án tuyển sinh vào lớp 10 các trường trung học phổ thông công lập và trung học phổ thông chuyên năm 2025.
Theo đó, hầu hết địa phương vẫn giữ nguyên phương án tổ chức thi để tuyển sinh như năm học trước.
Một số địa phương điều chỉnh về số môn thi. Trong đó, thời gian tổ chức thi của các địa phương đều diễn ra trong tháng 6.
Phương án thi giữ ổn định như năm trước, đó là thi ba môn toán, ngữ văn và ngoại ngữ đối với hệ không chuyên.
Riêng các địa phương Hưng Yên, Vĩnh Phúc, Ninh Bình có điều chỉnh giảm số lượng môn thi.
Theo hướng chỉ tổ chức thi ba môn mà không tổ chức bài thi tổng hợp như các năm trước để giảm áp lực thi cử.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản gia hạn thời gian thực hiện dự án mở rộng nâng cấp đèo Prenn.
Cửa ngõ vào thành phố Đà Lạt đến tháng 6 năm 2025.
Theo ông Nguyễn Thanh Trương, trưởng ban quản lý dự án giao thông tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Việc gia hạn này chỉ để thực hiện các thủ tục thanh quyết toán, kiểm toán công trình.
Tức là các phần việc liên quan đến giấy tờ, hồ sơ thủ tục.
Đèo Bren vẫn sẽ được mở cửa.
Thông xe vào thời điểm trước Tết Nguyên đán Giáp Thìn theo đúng kế hoạch. Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn điểm qua một số thông tin đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay. Thưa quý vị, tự chế, tàng trữ, sử dụng trái phép pháo nổ là hành vi vi phạm pháp luật. Thế nhưng cứ mỗi dịp cuối năm thì các nhóm dạy làm pháo lại hoạt động rầm rộ trên mạng xã hội. Thông tin được đăng tải trên.
Báo Lao động. Hầu hết các video nhạy cảm dạy làm pháo hiện đang sở hữu hàng trăm nghìn lượt xem với hàng nghìn lượt bình luận, không chỉ hướng dẫn cách tự chế pháo.
Trong các hội nhóm trên mạng xã hội, các tài khoản còn công khai bán hóa chất vỏ pháo, dây cháy chậm.
Mới đây, lực lượng công an ở Đắk Nông đã phát hiện một học sinh phổ thông chế tạo 38 quả pháo các loại.
Cơ quan công an cho biết qua các vụ tàng trữ, vận chuyển và mua bán chế tạo pháo nổ trái phép.
Được phát hiện xử lý thời gian vừa qua cho thấy hầu hết các đối tượng đều là thanh thiếu niên, học sinh.
Quy mô thị trường thương mại điện tử Việt Nam năm 2023 đạt 20,5 tỷ đô la Mỹ.
Trong bối cảnh thương mại điện tử phát triển mạnh, yêu cầu đặt ra là cần có cơ chế quản lý hiệu quả hơn.
Để thống nhất thu thuế, đặc biệt là kênh bán hàng qua mạng xã hội.
Hiện nay, việc bán hàng thông qua mạng xã hội ở Việt Nam chiếm tỷ lệ khoảng 40% tổng doanh thu thương mại điện tử.
Phần lớn những nhà bán hàng qua mạng xã hội không đăng ký pháp nhân, bán hàng với tư cách cá nhân.
Nên rất khó khăn trong việc quản lý.
Bên cạnh đó, người bán qua mạng xã hội, giao dịch qua điện thoại, tin nhắn, chuyển khoản qua tài khoản cá nhân.
Không thực hiện nghĩa vụ thuế như các doanh nghiệp bán trên sàn thương mại điện tử.
Do vậy, ngành công thương cần sớm xây dựng cơ sở dữ liệu về thương mại điện tử trên địa bàn.
Để phục vụ quản lý nhà nước thực hiện sát hơn nữa về nguồn thu thuế.
Dự báo trong thời gian tới thì giá cả hàng hóa có thể sẽ không tăng, thậm chí là sẽ giảm.
Và lạm phát tại Việt Nam cũng như trên thế giới là sẽ giảm theo.
Trao đổi với báo Đại Đoàn Kết thì nhiều chuyên gia nhận định đây là yếu tố để kinh tế Việt Nam có thể phục hồi trong năm nay.
Nhưng để đạt được điều này thì Việt Nam cần có nhiều giải pháp để hỗ trợ phục hồi kinh tế tư nhân.
Cùng với đó dần phục hồi chi tiêu tiêu dùng trong nước.
Bên cạnh giao thương quốc tế, thương mại nội địa cũng phải được thúc đẩy.
Ngoài ra, Việt Nam nên tiếp tục chú trọng tới việc chuyển đổi xanh, chuyển đổi.
Bởi đây là xu hướng tất yếu trên toàn cầu trong thời gian tới.
Ở khía cạnh doanh nghiệp cần có gói giải pháp tổng thể cho việc giảm chi phí kinh doanh.